Bảo Trân kính chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa có công văn gửi các cơ quan, sở ban ngành.
Các doanh nghiệp và Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố trong tỉnh về việc tăng cường tuyên truyền đấu tranh phòng ngừa.
Hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Theo đó, công văn nêu rõ, trong thời gian qua, tình hình tội phạm sử dụng không gian mạng.
Thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản diễn biến phức tạp, gây thiệt hại lớn cho người dân.
Gây bức xúc trong dư luận xã hội, làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự và đời sống người dân.
Tỉnh Đồng Nai đề nghị các cơ quan, sở ban ngành, các địa phương phổ biến quán triệt đến toàn thể cán bộ.
Đảng viên, công chức, người lao động và nhân dân khi tham gia các hoạt động trên môi trường mạng.
Phải nâng cao tinh thần cảnh giác, thường xuyên tìm hiểu các phương thức thu đoạn hoạt động của tội phạm này.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng, trang thông tin chính thống của địa phương và lực lượng công an.
Trước đó, thông tin về việc bà Nguyễn Thị Giang Hương, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Bị mất hơn 100 tỷ đồng trong tài khoản gây xôn xao dư luận.
Các nhóm lừa đảo công nghệ cao đã liên hệ và yêu cầu bà Hương mở tài khoản.
Sau đó bà Hương huy động tiền từ người thân bạn bè nạp vào tài khoản.
Bằng nhiều cách khác nhau, nhóm lừa đảo đã rút tiền từ tài khoản của bà Hương với số tiền trên.
Hiện vụ việc đang được công an xác minh làm rõ.